Tại buổi họp báo do Bộ Công an tổ chức chiều ngày 28 tháng 12, Đại tá Võ Thanh Tùng, Phó Giám đốc Công an tỉnh Quảng Ninh xác nhận.
Phó Giám đốc Công an tỉnh Quảng Ninh, cựu bí thư Cô Tô giao cấu với nhân viên nữ là có căn cứ.
Hiện vụ việc vẫn đang trong quá trình hoàn thiện kết luận điều tra.
Phó Giám đốc Công an tỉnh Quảng Ninh, Đại tá Võ Thanh Tùng thông tin rằng.
Khoảng 20 giờ ngày 10 tháng 11, chị LMH đến trực ban công an huyện Cô Tô tố ông Sơn có hành vi hiếp dâm tại khách sạn tối ngày 10 tháng 11.
Sau khi tiếp nhận, công an huyện Cô Tô đã báo cáo công an tỉnh.
Ngay sau đó, Giám đốc Công an tỉnh Quảng Ninh đã chỉ đạo rà soát tình hình, tiếp nhận điều tra theo quy định, đồng thời báo cáo với lãnh đạo tỉnh về vấn đề trên.
Ngày 12 tháng 11, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh ra quyết định phân công giải quyết tin báo theo thông tư số 01.
Và căn cứ các quy định trung ương, xác minh đơn tố giác của LMH theo quy định.
Trong vụ này, thời điểm tố giác, ông Sơn là ủy viên Ban chấp hành thuộc diện quản lý của Tỉnh ủy Quảng Ninh.
Vụ việc được Ban Bí thư đưa vào diện theo dõi chỉ đạo.
Đến nay, bước đầu kết quả điều tra xác định tại khách sạn X, việc anh Sơn giao cấu với chị Hát tối ngày 10 tháng 11 là có căn cứ.
Cũng theo Đại tá Tùng, Công an tỉnh Quảng Ninh đang tích cực xác minh, phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh.
Nghiên cứu đánh giá các chứng cứ, công an tỉnh này sẽ báo cáo Bộ Công an khi có kết luận đầy đủ.
Ngày 15 tháng 12, tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chủ trì họp Ban Bí thư để xem xét.
Thi hành kỷ luật cán bộ vi phạm, trong đó có bí thư huyện ủy Cô Tô Lê Hùng Sơn.
Ban Bí thư cho biết, ông Lê Hùng Sơn với cương vị là tỉnh ủy viên, bí thư huyện ủy.
Ông Lê Hùng Sơn chịu trách nhiệm người đứng đầu về những vi phạm của Ban Thường vụ huyện ủy Cô Tô.
Vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ, quy chế làm việc, quy định về những điều đảng viên không được làm.
Quy định về trách nhiệm nêu gương, thiếu tu dưỡng, rèn luyện, suy thoái phẩm chất chính trị, đạo đức, lối sống.
Sống buông thả, quan hệ bất chính với nhân viên dưới quyền. Vi phạm tiêu chuẩn đảng viên và tiêu chuẩn cấp ủy viên.
Những vi phạm của ông Lê Hùng Sơn gây dư luận rất xấu, bức xúc trong cán bộ, đảng viên và nhân dân.
Làm mất uy tín của tổ chức Đảng và cá nhân ông Sơn.
Ban Bí thư khẳng định vi phạm trên là rất nghiêm trọng, làm tổn hại đến uy tín của tổ chức Đảng, chính quyền, cơ quan.
Đơn vị công tác và của cá nhân, gây bức xúc trong cán bộ, đảng viên và dư luận xã hội đến mức phải thi hành kỷ luật nghiêm theo quy định của Đảng.
Căn cứ nội dung, tính chất, mức độ hậu quả, nguyên nhân vi phạm theo quy định của Đảng về xử lý kỷ luật đảng viên vi phạm.
Ban Bí thư quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức khai trừ ra khỏi Đảng đối với ông Lê Hùng Sơn.
Theo Cổng thông tin điện tử tỉnh Quảng Ninh, Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Ninh.
Xem xét kỷ luật và đề nghị kỷ luật đối với một số tổ chức đảng, đảng viên thuộc Đảng bộ huyện Cô Tô.
Việc Quảng Ninh đã kỷ luật và đề nghị kỷ luật hàng loạt cán bộ là liên quan vụ bí thư huyện Cô Tô Lê Hùng Sơn bị tố hiếp dâm nữ thuộc cấp.
Theo đó, Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh đã họp, thống nhất báo cáo đề nghị Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Xem xét, đề nghị cấp có thẩm quyền thi hành kỷ luật nghiêm minh theo quy định của Đảng ở mức cao nhất.
Đối với ông Lê Hùng Sơn, tỉnh ủy viên, bí thư huyện ủy, chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Cô Tô.
Lý do đề nghị kỷ luật theo quy định của Đảng ở mức cao nhất đối với ông Sơn là do ông này đã vi phạm rất nghiêm trọng.
Tiêu chuẩn đảng viên, cấp ủy viên, trách nhiệm nêu gương của cán bộ, đảng viên, những điều đảng viên không được làm.
Vi phạm quy định của Ban Thường vụ Tỉnh ủy về việc thực hiện văn hóa, văn minh công sở, về rèn luyện.
Giữ gìn phẩm chất đạo đức, lối sống và các quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Làm giảm uy tín của tổ chức Đảng, gây dư luận rất xấu, bức xúc trong cán bộ, đảng viên và nhân dân.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Ninh cũng đã xem xét kỷ luật một số đảng viên và đề nghị kỷ luật đối với một số tổ chức đảng liên quan đến vụ việc của ông Lê Hùng Sơn.
Sau khi xem xét báo cáo của Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy và kết quả xem xét, đề nghị thi hành kỷ luật của các tổ chức Đảng tại các hội nghị trước đó.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy đã thảo luận, phân tích và quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo đối với ba ông Đặng Quang Ngạn, Phó Bí thư Thường trực Huyện ủy.
Vũ Văn Hiển, Ủy viên Ban Bí thư huyện ủy, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân huyện Cô Tô.
Nguyễn Quang Huy, Ủy viên Ban Thường vụ Huyện ủy, Chỉ huy trưởng Ban Chỉ huy quân sự huyện.
Ông Ngạn phải chịu trách nhiệm với cương vị bí thư đảng ủy khối đảng, đoàn thể, thủ trưởng cơ quan huyện ủy.
Ông Vũ Văn Hiển với cương vị Ủy viên Ban Bí thư huyện ủy và ông Nguyễn Quang Huy với cương vị Ủy viên Ban Thường vụ huyện ủy chịu trách nhiệm chung với những vi phạm, khuyết điểm của Ban Bí thư huyện ủy.
Cả ba ông Ngạn, Hiển và Huy chịu trách nhiệm trong việc lãnh đạo, chỉ đạo, quản lý, giáo dục đảng viên công chức.
Chịu trách nhiệm việc có nhiều cán bộ đảng viên công chức của Đảng bộ khối Đảng, đoàn thể và cơ quan huyện ủy vi phạm quy định về nêu gương, quy định những điều đảng viên không được làm, quy định về sử dụng rượu, bia và kỷ luật kỷ cương công vụ.
Ông Ngạn, Hiển, Huy đều là phó trưởng ban chỉ đạo diễn tập trong chỉ đạo tổ chức thực hiện diễn tập khu vực phòng thủ để các cơ quan tham mưu giúp việc và ban chỉ đạo diễn tập tổ chức liên hoan tổng kết diễn tập có bố trí sử dụng rượu vào buổi trưa ngày làm việc và bản thân ba ông cũng.
Tham dự. Đồng thời, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Ninh đã thống nhất báo cáo Ủy ban Kiểm tra Trung ương xem xét, đề nghị cấp có thẩm quyền thi hành kỷ luật nghiêm minh theo quy định của Đảng đối với Ban Thường vụ Huyện ủy Cô Tô nhiệm kỳ 2020-2025. Trước đó, tại kỳ họp thứ 23 ngày 25 tháng 11 năm 2021, Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy khóa 15, nhiệm kỳ 2020-2025 đã quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo đối với hai tổ chức Đảng, bao gồm.
Đảng ủy quân sự huyện Cô Tô nhiệm kỳ 2020-2025 đã thiếu trách nhiệm trong lãnh đạo, chỉ đạo Ban chỉ huy quân sự huyện trong việc để Ban chỉ huy quân sự huyện tham mưu cho Ban chỉ đạo diễn tập tổ chức liên hoan tổng kết diễn tập khu vực phòng thủ năm 2021.
Tại nhà ăn liên cơ quan của huyện.
Bố trí sử dụng rượu vào buổi trưa ngày làm việc.
Thiếu trách nhiệm trong lãnh đạo, chỉ đạo quản lý giáo dục, rèn luyện tu dưỡng đạo đức, lối sống của cán bộ, đảng viên để một số cán bộ lãnh đạo, chỉ huy của đơn vị vi phạm quy định về nêu gương, quy định những điều đảng viên không được làm, vi phạm kỷ luật, kỷ cương quân đội khi tham gia ăn uống trong giờ làm việc không nằm trong kế hoạch của đơn vị. Chi bộ Văn phòng Huyện ủy.

Chịu trách nhiệm trong lãnh đạo, chỉ đạo, văn phòng huyện ủy, hội đồng nhân dân, ủy ban nhân dân huyện trong việc tham mưu, phối hợp ban chỉ đạo diễn tập tổ chức liên hoan tổng kết diễn tập, có bố trí sử dụng rượu vào buổi trưa ngày làm việc tại nhà ăn liên cơ quan của huyện.
Thực hiện không đầy đủ chức năng nhiệm vụ, không đôn đốc kiểm tra, giám sát, thực hiện các nhiệm vụ của đảng viên trong chi bộ để cán bộ, đảng viên vi phạm các quy định về nêu gương, quy định những điều đảng viên không được làm, quy định về sử dụng rượu, bia và kỷ luật kỷ cương công vụ.
Quyết định thi hành kỷ luật đối với một số đảng viên do thiếu trách nhiệm trong việc chấp hành nghị quyết, chỉ thị, quyết định, quy định, quy chế, kết luận của Đảng, pháp luật của nhà nước, làm ảnh hưởng xấu tới uy tín tổ chức Đảng, cơ quan đơn vị, vai trò tiên phong gương mẫu của đảng viên, vi phạm kỷ luật, kỷ cương công vụ, nội quy, quy chế kỷ luật nội bộ, vi phạm các quy định về sử dụng rượu bia trong giờ làm việc, làm ảnh hưởng tới tư cách đảng viên.
Cụ thể, quy định thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo đối với bốn ông, bà.
Quang Huy, huyện ủy viên, Đảng ủy viên Đảng ủy khối Đảng, đoàn thể, Bí thư chi bộ Văn phòng huyện ủy, Chánh văn phòng huyện ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân huyện.
Bà Chu Thanh Diện, huyện ủy viên, chi ủy viên Chi bộ Mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể, Chủ tịch Hội Liên hiệp Phụ nữ huyện.
Bà Nguyễn Thị Thủy, huyện ủy viên, Phó Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc huyện.
Ông Lê Quang Hưng, Phó trưởng phòng Tài nguyên Môi trường Nông nghiệp huyện.
Quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức khiển trách đối với 6 ông bà bao gồm.
Nguyễn Thị Mai, Phó Bí thư Chi bộ Văn phòng Huyện ủy, Phó Chánh Văn phòng Huyện ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân huyện.
Vũ Ngọc Hoàng, Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh đoàn, Bí thư huyện đoàn Cô Tô.
Đào Thư Thu, Phó Bí thư Đảng ủy quân sự huyện, Chính trị viên Ban Chỉ huy quân sự huyện.
Vũ Văn Bằng, Ủy viên Ban Chấp hành Đảng bộ Quân sự huyện, Phó Chỉ huy trưởng Ban Chỉ huy Quân sự huyện Cô Tô.
Phạm Thị Hòa, chuyên viên phòng tài nguyên môi trường, nông nghiệp huyện.
Nguyễn Thị Phượng, chuyên viên phòng tư pháp.